Hôm nay ngày 26 tháng 2, Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Cao Bằng cho biết Trung Quốc dừng thông quan.
Tại cửa khẩu quốc tế Tà Lùng. Quyết định này được phía Trung Quốc đưa ra sau khi phát hiện.
Một lái xe trung chuyển của người Việt Nam dương tính với SARS-CoV-2.
Với việc cửa khẩu quốc tế Tà Lùng của huyện Quảng Hòa tạm dừng thông quan, hiện không còn cửa khẩu nào.
Ở Cao Bằng có hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa. Trước đó, các cửa khẩu Sóc Giang của huyện Hà Quảng.
Pò Teo, Trà Lĩnh của huyện Trùng Khánh đã dừng hoạt động từ nhiều tuần qua.
Từ Tết Nhâm Dần đến nay thì cửa khẩu quốc tế Tà Lùng đã làm thủ tục xuất khẩu cho khoảng 250 xe hàng hóa.
Chủ yếu là các loại nông sản, hoa quả. Hiện khu vực này vẫn còn gần 100 xe chờ thông quan.
Ban quản lý khu kinh tế tỉnh Cao Bằng cũng đã trao đổi với phía Trung Quốc và mong muốn việc thông quan.
Hàng hóa tại cửa khẩu quốc tế Tà Lùng sẽ được hoạt động trở lại trong thời gian sớm nhất.